Tỉnh Yên Bái là địa phương chịu thiệt hại nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua. Cùng với các lực lượng khác, các chiến sĩ công an đã khắc phục mọi khó khăn, nỗ lực giúp đỡ người dân di rời người và tài sản đến nơi an toàn, khơi thông các tuyến đường lên thôn bản, dọn dẹp đất đá, sửa lại nhà cửa, đúng với tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Tuyến đường lên bản Hàng Đề Đài, xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải bị sạt lở hư hỏng nặng nề sau trận mưa lũ ngày 5 tháng 8 vừa qua với hàng trăm điểm sạt lở.
Hơn 100 hộ gia đình bị cô lập, chia cắt, lực lượng cứu hộ cũng gặp rất nhiều khó khăn để tiếp cận và hỗ trợ người dân.
Mưa lũ lớn quá đã gây sạt lở con đường về bản rồi, sạt nhiều lắm, làm hỏng hết đường nên bà con đi lại rất là khó khăn.
Hôm nay được các anh công an lên giúp đỡ bà con làm lại đường, chúng tôi rất cảm ơn các anh công an.
Với tinh thần khẩn trương, tất cả vì nhân dân phục vụ, đoàn thanh niên công an tỉnh Yên Bái đã có mặt từ rất sớm tại các điểm sạt lở, sát cánh cùng nhân dân khắc phục, khơi thông và mở mới các tuyến đường lên các thôn, bản.
Chúng tôi cùng với chính quyền địa phương cũng như là người dân thì đã thực hiện việc khai thông các điểm sạt lở trên các tuyến đường lên thôn bản.
Qua đó thì giúp người dân thuận tiện đi lại hơn.
Cùng với đó là giúp người dân ở trên này là khắc phục đối với những ngôi nhà bị sạt lở, những dọn dẹp nhà cửa, giúp người dân thì sớm ổn định cuộc sống.
Trận mưa lớn xảy ra đã gây lũ ống và sạt lở đất.
Hơn 200 ngôi nhà bị ảnh hưởng, trong đó 68 ngôi nhà bị sập, cuốn trôi hoàn toàn, 144 nhà bị thiệt hại nặng và 36 nhà phải di rời khẩn cấp.
Sau mưa lũ, căn nhà của anh Lù A Páo ở bản Khao Mang, xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải đã bị hàng chục mét khối đất.
Đá sạt lở vào nhà, lực lượng công an đã kịp thời giúp gia đình anh di rời đến nơi an toàn.
Trận mưa vừa qua, nhiều đất đá đã sạt lở xuống nhà chúng tôi, làm hư hỏng nhà rồi.
Hôm nay được các anh công an đến giúp đỡ dọn dẹp đất đá, sửa lại nhà cho gia đình.
Các anh đã giúp chúng tôi sớm ổn định lại cuộc sống. Tôi rất cảm ơn các anh.
Cùng với công tác giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ, Công an tỉnh Yên Bái đã đến thăm.
Trao các suất quà hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng.
Tại các xã Hồ Bốn, Khao Mang và Lao Trải.
Qua đó kịp thời động viên giúp người dân vượt qua những khó khăn trước mắt, nhanh chóng ổn định lại cuộc sống.
Chúng tôi cũng đã phát động cái tinh thần tình nguyện của đoàn viên thanh niên.
Đăng ký tham gia đoàn tình nguyện của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh để cùng với trực tiếp.
Cùng với bà con nhân dân cũng như chính quyền địa phương trên các địa bàn để khắc phục hậu quả thiên tai sau mưa lũ.
Đến thời điểm hiện nay thì chúng tôi cũng đã tổ chức được các đoàn tình nguyện đến trao tặng quà trực tiếp.
Tại các địa phương và trực tiếp tại các hộ gia đình đã bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Đặc biệt là các hộ gia đình bị cuốn trôi và sập đổ hoàn toàn nhà cửa.
Thể hiện vai trò sung kích tình nguyện, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái luôn nỗ lực hết mình.
Góp sức khắc phục hậu quả mưa lũ với tinh thần tương thân tương ái, hết lòng vì nhân dân phục vụ.